Tám năm tù là bản án được tuyên cho bị cáo Bùi Trọng Nghĩa về các tội giết người và cướp tài sản.
Phiên sơ thẩm vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tổ chức vào ngày hôm nay.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 3 năm 2021, Thái Quang Minh điều khiển xe máy chở Nghĩa đi chơi.
Và có hành vi dâm ô với Nghĩa nhưng Nghĩa không đồng ý nên đã dùng dao đâm nhiều nhát làm Minh tử vong.
Gây án xong, Nghĩa ném bỏ con dao, mang xác đi giấu, lấy 500.000 đồng, dây chuyền vàng và xe máy của Minh.
Trên đường tẩu thoát, sợ bị phát hiện, Nghĩa đã đẩy xe máy của Minh xuống kênh.
Sáng hôm sau, Nghĩa đem sợi dây chuyền cướp được đi bán để chơi game và chuộc hai chiếc xe cầm trước đó.
Biết sự việc bị bại lộ, sáng cùng ngày, Nghĩa đến công an thành phố Châu Đốc đầu thú, giao nộp số tiền trên 33,5 triệu đồng.
Tại phiên xét xử, bị cáo bị tuyên phạt 16 năm tù về tội giết người, 5 năm tù về tội cướp tài sản.
Tổng hợp hình phạt đối với bị cáo Nghĩa là 18 năm tù.